Liên quan đến vụ việc cháu bé 8 tuổi trú tại phường 22, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Bị hành hạ dẫn đến tử vong gây bức xúc dư luận.
Sáng nay, Công an quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh cho biết đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Ông Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ quận 1, tp Hcm, là cha ruột của cháu bé.
Do có hành vi đồng phạm giúp sức với bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1996, quê Gia Lai.
Lệnh bắt khẩn cấp ông Nguyễn Kim Trung Thái đã được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Thạnh phê chuẩn.
Về việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh cũng yêu cầu Bộ Công an.
Ubnd tp Hcm tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ vụ cháu bé 8 tuổi.
Bị hành hạ dẫn đến tử vong để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan, không bỏ lọt tội phạm.